Tức là ở ngưỡng nắng nóng gay gắt. Tuy nhiên, về tối và đêm mai ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ xuất hiện những cơn mưa rào và dông ở diện rải rác.
Mưa xuống trên nền nhiệt cao nên rất dễ phát sinh các hiện tượng thời tiết cực đoan như rông lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Hoàn lưu vùng thấp nóng và hiệu ứng gió phơn cũng tác động mạnh mẽ đến các tỉnh thành của miền Trung.
Dự báo ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Ninh Thuận.
Tiếp tục xảy ra nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Thời tiết khô nóng sẽ còn kéo dài nên người dân cần hết sức đề phòng với hiện tượng cháy nổ, đặc biệt là đề phòng cháy rừng.
Nắng cũng là thời tiết chủ đạo trong ngày mai ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, tuy nhiên thì cường độ nắng không quá gắt.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó tại Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Ban ngày trời nắng nhưng về chiều tối vẫn có mưa rông.
Đáng lưu ý là trong thời kỳ tới, gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam sẽ có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Nên mưa sẽ gia tăng hơn trên cả hai khu vực này.
Trên biển, dưới tác động hút gió của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, khiến cho biển động nhẹ.
Trong khi đó ở phía Nam, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Khu vực Vịnh Thái Lan cũng như là khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh dần lên.
Vì thế mà có mưa rào và rông rải rác làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo khả năng có lốc xoáy, gió giật trong cơn rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.